Nhấn mạnh tuyệt đối bình tĩnh, tỉnh táo, không được lơ là, chủ quan, nóng vội.
Phấn đấu kiểm soát về cơ bản được dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc.
Trong thời gian sớm nhất có thể khôi phục, phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó, ngày 25 tháng 9, kết luận phiên họp trực tuyến Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín tới 63 tỉnh thành phố, 705 quận huyện thị xã.
Xã phường thị trấn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo đã đúc rút một.
Bài học kinh nghiệm được các đại biểu nhấn mạnh tại cuộc họp.
Qua cuộc họp, Ban chỉ đạo quốc gia và các địa phương thống nhất quan điểm.
Chuyển trạng thái từ mục tiêu không có Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 để thực hiện vừa phòng chống dịch.
Có hiệu quả vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý tuyệt đối không được chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Khi chưa có dịch hoặc khi mới kiểm soát được tình hình, đồng thời hết sức tránh.
Khuynh hướng khi có dịch lại hoảng hốt, mất bình tĩnh, mất bản lĩnh.
Thực hiện các biện pháp cực đoan.
Từ thực tế chống được dịch lần thứ tư, công tác phòng chống dịch khi bình thường mới.
Thích ứng an toàn cần vận dụng sáng tạo những bài học kinh nghiệm thực tiễn.
Đã được đúc kết, đó là công thức trong phòng chống dịch 5K cộng vaccine.
Thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức của nhân dân với các trụ cột.
Xét nghiệm, cách ly, điều trị, đồng thời kết hợp hài hòa giữa phòng ngự và tấn công.
Phong tỏa nhỏ hẹp nhất, xét nghiệm nhanh nhất và vận hành cơ động nhất.
Để đạt được một kiểm nhanh chóng kiểm soát dịch.
Bài học giãn cách có mục tiêu.
Trong hai công điện 1009 trên CD gạch ttg ngày 22 tháng 8 về việc tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Công điện số 1102 trên cd gạch ttg ngày 23 tháng 8.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên toàn quốc.
Điểm nhấn chính là chủ trương xuyên suốt, lấy xã, phường, thị trấn là pháo đài.
Người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Với quy mô pháo đài được thiết lập ở cấp phường, xã, thôn, ấp.
Người dân vừa đóng vai trò là chiến sĩ của pháo đài.
Vừa là trung tâm phục vụ chủ thể trong phòng chống dịch.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Thông điệp rất rõ tại các công điện này chính là việc thực hiện giãn cách phải có mục.
Các địa phương phải xác định mục tiêu cụ thể cần đạt được.
Khi phải thực hiện giãn cách, tăng cường giãn cách xã hội.
Trong giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách phải xác định được quy mô.
Theo nguyên tắc ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể, thôn, xóm, tổ, ấp, khu phố, v v.
Đây là bước chuyển căn bản trong hành động phòng chống dịch bệnh.
Không phải cứ có một vài ca covid 19 là phong tỏa giãn cách xã hội.
Cả huyện, cả tỉnh như trước đây.
Đặc biệt trong giãn cách và tăng cường giãn cách phải.
Xác định mục tiêu là kiểm soát dịch nhanh nhất có thể trong thời gian 14 ngày.
Và triển khai quyết liệt hiệu quả các biện pháp để đạt được mục tiêu.
Trong thời gian giãn cách xã hội phải kiểm soát được dịch bệnh.
Theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Kiên quyết không để tình trạng giãn cách không triệt để kéo dài.
Mà không đạt được mục tiêu, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế.
Xã hội và tâm lý tình cảm đời sống nhân dân.
Thực tế khi kiểm tra việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Ở các pháo đài chống dịch cấp xã.
Tại một số tỉnh miền Tây, Thủ tướng đã đặt ra các câu hỏi.
Về triển khai các nội dung trong công điện, mục tiêu đặt ra khi thực hiện giãn cách.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tiễn, Thủ tướng bày tỏ chưa hài lòng.
Khi một số lãnh đạo địa phương, nhất là ở cơ sở.
Vẫn chưa nắm chắc tình hình, không đưa ra được mục tiêu giải pháp cụ thể.
Nhận thức chưa đầy đủ để thực hiện xã, phường, thị trấn là pháo đài.
Người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch, v v.
Đây là nguyên nhân khiến giãn cách kéo dài.
Tốc độ xét nghiệm phải nhanh hơn tốc độ lây nhiễm.
Ngay khi tp hcm bùng phát dịch.
Chủ trương thực hiện xét nghiệm diện rộng đã được chỉ đạo quyết liệt.
Khi đó không ít ý kiến cho rằng.
Việc xét nghiệm diện rộng là không cần thiết, gây tốn kém.
Và có thể là nguyên nhân gây lây nhiễm.
Nhưng sự biến chuyển tích cực trong phòng chống dịch bệnh.
Để tp hcm mở cửa trở lại cho thấy sự chỉ đạo trên là khoa học chính xác.
Ngày 11 tháng 9 tại trụ sở.
Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì cuộc họp ban chỉ đạo.
Tại đây, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long phát biểu.
Nếu không xét nghiệm diện rộng để bóc tách các f.
Thì theo tính toán, Hà Nội đã có thể có hàng trăm nghìn ca nhiễm trong thời gian qua.
Cũng tại cuộc họp, ban chỉ đạo đã chỉ ra những hạn chế tồn tại.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín thời gian qua.
Một số xã phường thị trấn chưa quán triệt quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Nhất là việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tốc độ xét nghiệm.
Tại một số địa phương chậm hơn tốc độ lây lan và không đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Tại Hà Nội, sau 3 lần giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành kế hoạch.
Xét nghiệm 100% người dân trên địa bàn toàn thành phố, thực hiện từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 9.
Ở thời điểm dịch bệnh chưa được kiểm soát, thực hiện kế hoạch này.
Hà Nội đặt mục tiêu trước ngày 15 tháng 9 nhanh chóng vào nhóm kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Theo tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của Bộ Y.
Tuy nhiên, ngay khi kế hoạch xét nghiệm toàn thành phố được ban hành.
Nhiều ý kiến đã nghi ngờ về tính khả thi khi năng lực xét nghiệm của Hà Nội chỉ đạt 200.000 mẫu một ngày.
Trong bối cảnh nếu không thần tốc xét nghiệm, Hà Nội sẽ đối mặt với tình huống chậm kiểm soát.
Chậm bóc tách F trong cộng đồng, nguy cơ tiếp tục phải kéo dài giãn cách.
Trước tình hình đó, ngày 7 tháng 9, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Bí thư tỉnh ủy, thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh.
Hải Dương, Hưng Yên, Hải Phòng, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Hòa Bình.
Chủ động chuẩn bị về nhân lực để sẵn sàng hỗ trợ cho Hà Nội khi cần thiết.
Trong khi việc xét nghiệm thần tốc, phân loại f để chăm sóc.
Điều trị hợp lý truy vết F1 để quản lý tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Kết quả với lực lượng chi viện từ các tỉnh thành, Hà Nội đã hoàn thành.
Việc xét nghiệm diện rộng và tiêm tới 600.000 mũi vaccine một ngày.
Tạo tiền đề cho việc nới lỏng giãn cách.
Trong các cuộc làm việc trực tuyến với các địa phương cũng như kiểm tra đột xuất.
Từ trung tâm chỉ huy ngay tại phòng làm việc của Thủ tướng đến các xã, phường, thị trấn.
Về công tác phòng chống dịch, theo công điện 1099 và một nghìn.
Người đứng đầu chính phủ tiếp tục chấn chỉnh công tác tổ chức thực hiện còn lúng túng trong thực tiễn.
Vấn đề được Thủ tướng chỉ ra và lưu ý với các địa phương là.
Phải sâu sát với thực tiễn, phản ứng nhanh từng giờ từng phút trước diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Đặc biệt, còn tình trạng triển khai xét nghiệm diện rộng nhưng tốc độ xét nghiệm chậm.
Không theo kịp tốc độ lây lan của dịch bệnh, không đạt được mục tiêu xét nghiệm nhanh.
Bứt tốc để nhận diện F, có giải pháp ngăn chặn lây lan.
Thích ứng an toàn, linh hoạt và cơ động trong ứng phó.
Sự cơ động trong triển khai chủ trương các giải pháp ở mọi lĩnh vực.
Liên quan đến phòng chống dịch có ý nghĩa quan trọng quyết định hiệu quả chống dịch thực tiễn.
Tại tp hcm, khi dịch bùng phát với sự nguy hiểm của biến chủng Delta.
Với việc điều động các lực lượng chi viện cho các mặt trận chăm sóc y tế, chăm lo an sinh.
Gìn giữ trật tự, tình hình đã dần được kiểm soát.
Về công tác điều trị, sự chuyển hướng quan trọng từ đưa tất cả F tới cơ sở y tế đến theo dõi.
Điều trị f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại nhà kết hợp cấp phát gói thuốc điều trị.
Góp phần giảm tải tại các cơ sở y tế.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm Dương Anh Đức.
Thành phố đã chuyển hướng tập trung cao cho công tác điều trị ở tuyến cơ sở.
Kịp thời điều trị các trường hợp f mới phát hiện, tổ chức kết hợp việc xét nghiệm nhanh.
Và phát thuốc cho f, tư vấn tâm lý và hướng dẫn cách tự chăm sóc.
Theo ông Đức, với sự cơ động linh hoạt trong khi chuyển hướng trong điều trị như trên.
Đã giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong, giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Và các bệnh viện giả chiến, đồng thời giúp giảm bớt sang chấn tâm lý cho người bệnh.
Góp phần nhanh chóng phục hồi.
Để thực hiện sự chuyển hướng trên, thành phố đã vận dụng chủ trương thành lập trạm y tế lưu động.
Chỉ tiêu đề ra là 400 trạm, thực tế đã thành lập 531 trạm.
Đồng thời tăng cường công tác tư vấn theo dõi f tại nhà từ xa qua tổng đài một nghìn.
Các tổ chức y tế lưu động tăng cường hiệu quả của trung tâm cấp cứu 115 thành phố.
Tương tự, khi cơ động và linh hoạt trong tổ chức hoạt động xét nghiệm cùng với sự chi viện.
Từ lực lượng y tế trung ương, các tỉnh thành, các trường y khoa.
Việc tổ chức lấy mẫu đã có đủ điều kiện về nhân lực để chuyển hướng từ xét nghiệm tập trung.
Sang lấy mẫu tại nhà và hướng dẫn người dân tự lấy mẫu.
Tp hcm đã huy động 1.533 đội lấy mẫu với khoảng 13 800 người.
Gồm 383 đội cơ hữu tại địa phương, 1.150 đội thuộc lực lượng tình nguyện.
Việc triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố đã đạt được mục tiêu đề ra.
Đồng thời đã triển khai cho người dân tự làm xét nghiệm với sự hướng dẫn.
Giám sát của nhân viên y tế.
Hiện nay, đa số người dân có thể tự lấy mẫu xét nghiệm test nhanh.
Tại tp hcm, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9, qua các đợt xét nghiệm trên toàn địa bàn.
Tỷ lệ dương tính giảm từ 3,6 đợt một.
Xuống 1,1 đợt sáu.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9, tỷ lệ dương tính giảm từ 8% xuống còn một.
Việc xét nghiệm rộng, nhanh đã góp phần đẩy nhanh tiến độ trong nhận diện f.
Bóc tách f, kiểm soát và mở rộng vùng xanh, xanh hóa vùng vàng và vàng hóa vùng đỏ.
Từ đó, sau kiểm soát tình hình và mở rộng vùng xanh.
Sẽ có thêm nhân lực, nguồn lực từ vùng xanh mở rộng sang hỗ trợ vùng vàng.
Giảm bớt phụ thuộc vào sự chi viện từ bên ngoài.
Đặc biệt, nhờ triển khai linh hoạt thần tốc công tác xét nghiệm.
Tp hcm đã vẽ lại được bản đồ covid mười chín đến từng ấp khu phố.
Tương tự, công tác chăm lo an sinh hay cung ứng hàng hóa thông qua việc tổ chức lực lượng đi chợ hộ.
Với tần suất một lần một tuần, cung cấp thực phẩm tận nhà, mục tiêu ai ở đâu ở yên đó đã đạt được.
Trong giai đoạn thực hiện tăng cường giãn cách, thành phố đã mở rộng cho phép một số đối tượng.
Là nhân viên của mạng lưới cung ứng hàng hóa cùng đội ngũ shipper được hoạt động để hỗ trợ cho lực lượng tại địa phương.
Nhờ vậy, đã giải quyết được nhiều vướng mắt trong cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Hiện nay, với diễn biến phức tạp của biến chủng Delta với tốc độ lây lan nhanh hơn.
Việc áp dụng những kinh nghiệm trong những bài học chống dịch đi trước là vô cùng quan trọng.
Để mỗi địa phương có đủ bình tĩnh, tỉnh táo để ứng phó với bất cứ trường hợp nào có thể xảy ra.
Đây là điều nhất thiết phải có khi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong thời gian sớm nhất.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.